Liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông, Tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel IDF hôm qua đã tổ chức đánh giá tình hình.
Và phê duyệt các kế hoạch tiếp tục cuộc chiến chống lực lượng Hamas ở dải Gaza.
Quân đội Israel đang tìm cách mở rộng cuộc tấn công vào thành phố Rafah phía nam Gaza.
Nơi trú ẩn cuối cùng của hơn 1 triệu dân thường Palestine trong những tháng qua.
Bất chấp sự phản đối kịch liệt của dư luận quốc tế về kế hoạch tấn công.
Tel Aviv quyết thực hiện một chiến dịch ở Rafah.
Cùng ngày 21 tháng 4, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nhấn mạnh.
Hoạt động sắp diễn ra tại Rafah là hoàn toàn cần thiết để đạt được chiến thắng trước Hamas.
Đồng thời tuyên bố Israel sẽ tấn công lực lượng Hamas mạnh mẽ hơn nữa và điều này sẽ sớm xảy ra.
Hiện phía lực lượng Hamas chưa đưa ra bình luận gì về tuyên bố trên của nhà lãnh đạo Israel.
Mỹ đã nhiều lần cảnh báo Israel không nên tấn công Rafah.
Cho rằng hành động này sẽ làm tình hình trở nên tồi tệ hơn đối với người dân Palestine.